Liên quan đến vụ việc một trẻ 5 tuổi bị bỏ quên ở trên xe dẫn tới tử vong tại thành phố Thái Bình.
Vào tối ngày 29 tháng 5, ông Nguyễn Văn Thái, bí thư đảng ủy xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình cho biết.
Hiện tại, cơ quan công an đang khoanh vùng hiện trường chiếc xe đưa đón của trường mầm non Hồng Nhung.
Có trẻ bị bỏ quên ở trên xe dẫn tới tử vong.
Trước đó, người dân phát hiện tại khu vực trường mầm non Hồng Nhung cơ sở.
Tại xã Phú Xuân, có một trẻ mầm non bị bỏ quên ở trên xe đưa đón trong cả ngày 29 tháng 5.
Một người dân cho hay, đến chiều tối, phụ huynh đến đón thì không thấy con đâu.
Nên mới cùng các cô giáo và nhà trường đi tìm.
Sau đó mọi người phải đập cửa ô tô để đưa cháu đi bệnh viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Theo thông tin phóng viên ghi nhận được, cháu bé được đưa tới bệnh viện trong tình trạng nguy kịch và đã tử vong.
Hiện, thi thể của bé đã được đưa tới nhà xác tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.
Ghi nhận tại khu vực trường mầm non Hồng Nhung cơ sở 2 vào tối ngày 29 tháng 5 cũng cho thấy.
Trường đang đóng kín cổng và có một số người dân phụ huynh đang tập trung ở phía ngoài đường.
Gần đó, chiếc ô tô 36 chỗ ngồi màu đỏ đưa đón học sinh gắn biển trường mầm non Hồng Nhung.
đang đỗ ở lề đường trong tình trạng đã bị đập vỡ cửa lên xuống.
Hiện cơ quan chức năng tỉnh Thái Bình đang tiếp tục xác minh, điều tra làm rõ vụ việc.
Sự việc trên như một hồi chuông cảnh báo về hiểm họa khôn lường khi để quên trẻ nhỏ trên xe.
Trước đó đã có rất nhiều sự việc đau lòng xảy ra.
Điển hình như sự việc tại trường Gateway vào năm 2019.
Sự việc cháu bé LHL 6 tuổi đã tử vong do bị bỏ quên ở trên xe ô tô đưa đón.
Tại trường tiểu học quốc tế Gateway Hà Nội đã khiến dư luận vô cùng bàng hoàng và đau xót.
Vụ việc xảy ra vào ngày 6 tháng 8 năm 2019.
Tại trường phổ thông liên cấp quốc tế Gateway, có cơ sở tại phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Vào sáng cùng ngày, gia đình đã đưa cháu bé ra ô tô đưa đón học sinh đến trường.
Đến 16 h 45 phút, gia đình nhận được cuộc gọi của cô giáo phụ trách đưa đón cháu bé.
Thông báo cháu bé đã tử vong.
Thi thể của cháu bé đã được đưa tới bệnh viện E để khám nghiệm.
Đơn vị công an cũng đã được mời đến để làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Kết quả giám định pháp y xác định.
Cháu LHL 6 tuổi chết ở trên ô tô vào lúc 12 h 30 đến 15 h 30 phút ngày 6 tháng 8 năm 2019.
Không phải do tác động ngoại lực.
Nguyên nhân tử vong vì suy hô hấp và sốc nhiệt.
Qua những sự việc đau lòng trên, các chuyên gia y tế cũng cảnh báo rằng.
Khi bị bỏ quên ở trên ô tô, đã tắt động cơ, đóng kín cửa để giữa trời nắng nóng.
Trẻ sẽ phải đối mặt với rất nhiều nguy cơ như ngạt thở và sốc nhiệt.
Trên thế giới, phần lớn trẻ bị bỏ quên trong tình trạng này đã bị tử vong khi được phát hiện.
Tai nạn trẻ gặp phải khi bị bỏ quên ở trên ô tô không phải là ít xảy ra trên thế giới.
Tại Việt Nam hiện nay, số gia đình sử dụng ô tô ngày càng nhiều.
Và đặc biệt, nhà trường cũng có nhiều dịch vụ như đưa đón trẻ bằng xe buýt.
Đây cũng là một điều báo động đỏ các bậc phụ huynh và nhà trường cần phải lưu ý.
Theo các bác sĩ, sốc nhiệt là nguyên nhân tử vong hàng đầu trong các vụ tai nạn xe cộ không va chạm.
Ở trẻ em dưới 15 tuổi.
Các chuyên gia giải thích rằng cơ thể của trẻ không thể kịp điều hòa nhiệt độ so với nhiệt độ môi trường.
Thân nhiệt của trẻ con nóng lên nhanh gấp 3 đến 5 lần người lớn.
Bên cạnh đó, các cơ quan trong cơ thể của trẻ sẽ bị dối loạn khi thân nhiệt chạm mốc 40 độ C và tiếp tục tăng cao.
Trẻ sẽ tử vong vì sốc nhiệt khi thân nhiệt chạm mốc 42 độ C.
Trong khi đó, nhiệt độ ở trong xe ô tô nóng lên cực nhanh.
Chỉ trong vòng 10 phút, nhiệt độ trong xe ô tô có thể tăng lên tới 7 mười độ C.
Thậm chí, nhiệt độ bên trong ô tô vẫn tăng cao dù cho nhiệt độ ngoài trời có lạnh.
Thế nên, sốc nhiệt trong xe nóng có thể xảy ra ngay cả khi ngoài trời chỉ 18 độ C.
Phó sư tiến sĩ Trần Minh Điền, Bệnh viện Nhi Trung ương cũng cho biết.
Sốc nhiệt có thể gây biến chứng đến tất cả cơ quan trong cơ thể như tụt huyết áp, thủng cơ tim, suy thận cấp, hạ đường huyết.
liệt nửa người, hôn mê suy gan.
Nếu bệnh nhân ở trong xe ô tô quá lâu cũng có thể dẫn tới tình trạng sốc nhiệt.
Nguy hiểm tới tính mạng nếu không được đưa tới viện kịp thời.
Sốc nhiệt là một bệnh lý đặc trưng bởi tình trạng tăng nhiệt độ trong cơ thể lên trên 40 độ C.
Và kèm theo các dối loạn về chức năng thần kinh như dối loạn ý thức, hôn mê và co giật.
Một số biểu hiện của nhiệt độ cơ thể trên 40 độ C bao gồm.
Da nóng và khô, mệt, đau đầu, khó thở, đau mặt, nôn mửa và ỉa chảy.
Có thể dẫn tới dối loạn tim, hạ huyết áp, cơn động kinh, hôn mê, suy gan, suy thận, dối loạn đông máu.
Sốc nhiệt cũng có thể gây ra các biến chứng nguy hiểm tới tất cả cơ quan.
Như tụt huyết áp, thủng cơ tim, viêm phổi, phù phổi, suy thận cấp, hoại tử ống thận cấp, hạ hoặc tăng kali trong máu.
Hạ đường huyết, liệt nửa người, hôn mê, vàng da và suy gan.
Tiên lượng xấu tỷ lệ với thời gian từ lúc thân nhiệt tăng cao tới lúc được điều trị.
Trong trường hợp nếu được điều trị sớm, bù dịch đầy đủ, điều trị tích cực các biến chứng.
Tỷ lệ sống sẽ đạt trên 90%.
Đặc biệt, tiên lượng xấu khi bệnh nhân có những dấu hiệu như nhiệt độ trên 42,2 độ C.
Sẽ dẫn tới hôn mê, hoại tử tế bào gan, rối loạn đông máu, tăng thân nhiệt kéo dài, suy thận, tăng kali máu.
Bác sĩ Lương Quốc Chính, khoa cấp cứu A9, Bệnh viện Bạch Mai cũng cho biết thêm.
Khi ở lâu ở trong ô tô đóng kín, nhất là khi xe đậu ở dưới trời nắng nóng.
Sẽ rất nguy hiểm dù xe có bật điều hòa hay không.
Khi xe đóng kín không bật điều hòa, nhiệt độ trong xe sẽ tăng cao gần gấp đôi nhiệt độ ngoài trời.
Trong một giờ đầu, người ở bên trong sẽ có nguy cơ bị ngạt thở do thiếu oxy, sốc nhiệt, mất nước và dịch.
Hiện nay, thời tiết ở các tỉnh miền Bắc nắng nóng.
Có những nơi lên tới 40 độ C, làm cho sự chênh lệch nhiệt độ ở trong và ngoài xe càng cao.
Quá trình ngạt thở, sốc nhiệt diễn ra càng nhanh hơn.
Người già và trẻ nhỏ là những người dễ bị ảnh hưởng hơn cả.
Thời gian dẫn tới các tai biến về sức khỏe và hệ quả còn tùy thuộc vào thể trạng từng người.
Số lượng người ở trong xe, tranh lệch nhiệt độ ở ngoài trời.
Khi cơ thể bị thiếu oxy, não bộ sẽ bị tổn thương.
Có thể dẫn tới các phản xạ như co cứng hoặc hôn mê.
Trong trường hợp ở trong xe quá lâu có thể dẫn tới sốc nhiệt và nguy cơ tử vong nhanh hơn sau khoảng 2 đến 3 giờ hoặc hơn.
Khi xe đóng kín nổ máy và bật điều hòa, nhiệt độ cũng khá dễ chịu.
Song cơ thể lại có nguy cơ bị ngộ độc khí.

Co là một loại khí không màu, không mùi, rất độc.
Khi đi vào cơ thể, triệu chứng ban đầu sẽ là mệt mỏi.
Thậm chí khi xe bật điều hòa, mức oxy sẽ giảm.
Lúc này, khí co sẽ phát sinh khi xe hoạt động.
Làm tăng giảm lượng oxy đi vào máu.
Khiến cơ thể sẽ bị sốc hoặc có thể đột ngột tử vong.
Tùy vào tính năng cơ học của chiếc xe mà lượng khí thải co sẽ khác nhau.
Làm cho người trong xe có thể bị ngạt thở nhanh hơn hoặc chậm hơn.
Bệnh nhân sẽ cần phải được điều trị ngay lập tức.
Bằng cách hạ thân nhiệt và hỗ trợ chức năng cơ quan.
Để không bỏ quên trẻ ở trong ô tô, các bác sĩ khuyên cáo phụ huynh.
Hãy nhớ quy tắc an toàn là lúc nào cũng phải kiểm tra ghế sau.
Tránh phân tâm khi lấy xe, đặc biệt là dùng điện thoại.
Nên chú ý khi có sự thay đổi về đổi lái, đổi đường.
Nên để ví, túi, ba lô ở ghế sau để nhớ lấy đồ và không để quên con.
Đặc biệt, nếu ai đó đưa đón con của bạn.
Hãy kiểm soát chặt chẽ lịch trình đi đến và gọi.
Nếu như trẻ đến muộn so với lịch hẹn 10 phút.
Để phòng tránh việc trẻ có thể vào trong ô tô và bị mắc kẹt mà phụ huynh không biết.
Người lớn cần phải lưu ý, để chìa khóa xe ra khỏi tầm chơi của trẻ em.
Và dạy trẻ là ô tô không phải chỗ để chơi.
Đặc biệt, cấm chơi trò trốn tìm hoặc quanh xe ô tô.
Nếu tình cờ thấy một đứa trẻ ở lại một mình trên ô tô.
Những người xung quanh nên gọi hỗ trợ ngay lập tức.
Sau khi đưa trẻ ra khỏi xe, cần phải gọi cấp cứu ngay nếu thấy trẻ ly bì hoặc đau đớn.
Các chuyên gia y tế cũng nhấn mạnh rằng.
Trẻ bị bỏ quên ở trên ô tô.
sẽ phải đối diện với rất nhiều nguy hiểm như ngạt thở, sốc nhiệt.
Do đây là một môi trường kín.
Xe tắt động cơ lại để ở giữa trời nắng nóng.
Trong hoàn cảnh như vậy, để ô tô ngoài trời nắng nóng.
Nhiệt độ bên trong xe sẽ rất cao.
Đây là nguyên nhân dẫn tới nóng bức, khó thở ở trẻ.
Thân nhiệt con người không thể chịu được ngưỡng nhiệt độ quá cao.
Khi tới 40 độ C thì sẽ gây ra sốc nhiệt.
Nguy hiểm hơn tới mức 42 độ C.
Sẽ gây ra các dối loạn về cơ quan như gây thiệt mạng.
Bỏ quên trẻ em ở trong ô tô là một hành động vô.
Cùng nguy hiểm, có thể dẫn tới tử vong nhanh chóng.
Do đó cha mẹ hoặc người chăm sóc trẻ.
Cần để tuyệt đối lưu ý.
Không bao giờ được để trẻ em ở một mình trong xe.
Dù là ở trong thời gian ngắn.
Trong trường hợp trẻ bị sốc nhiệt.
Các bậc phụ huynh, người chăm sóc trẻ cần phải chú ý.
Đầu tiên, cần để bế trẻ vào khu vực thoáng khí mát mẻ.
Có bóng dâm để hạ bớt thân nhiệt.
Cởi bỏ quần áo ngoài, tưới nước hơi ấm lên người trẻ.
Nếu trẻ đã hạ bớt thân nhiệt, có thể dùng nước mát.
Nếu trẻ còn tỉnh táo, hãy cho trẻ uống nước càng sớm càng tốt.
Hãy liên tục theo dõi thân nhiệt và làm mát cơ thể cho trẻ.
Tới khi nào nhiệt độ trở lại mức ổn định.
Nếu trẻ không tỉnh thì cần phải hồi sức tim phổi ngay lập tức.
Song song với những việc trên, phụ huynh cũng cần phải gọi xe cấp cứu ngay lập tức.
Hoặc lập tức đưa trẻ tới bệnh viện.

hãy bấm đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé